hàng loạt công ty chứng khoán bị sở giao dịch chứng khoán việt nam ban hành quyết định khiển trách
Loạt công ty chứng khoán bị Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam ban hành quyết định khiển trách. Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam vừa ban hành quyết định khiển trách Công ty Cổ phần Chứng khoán Tân Việt.
Do phát sinh hai lỗi trong phiên giao dịch ngày 21 tháng 11 trên hệ thống của HNX.
Tương tự, công ty cổ phần chứng khoán Raitai Jona Việt Nam cũng vừa bị VNX khiển trách.
Do phát sinh 22 lỗi trong phiên giao dịch ngày 17 tháng 11 trên hệ thống của HNX.
Trước đó, ngày 24 tháng 11, VNX cũng khiển trách một loạt công ty chứng khoán gồm chứng khoán.
ASAM, chứng khoán Navibank, chứng khoán Shinhan Việt Nam, chứng khoán Alpha, chứng khoán Quốc gia.
Do mắc phải các lỗi liên quan tới công nghệ thông tin trên hệ thống giao dịch của Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX.
Ngân hàng Nhà nước mới đây đã thông qua việc phát hành cổ phiếu để tăng vốn điều lệ tại ngân hàng thương mại.
Dẫn đến thứ tự top 5 ngân hàng có vốn điều lệ lớn nhất Việt Nam có sự thay đổi.
Đứng đầu trong bảng xếp hạng lần này là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Sau khi ngân hàng này đã chia phát hành hơn 2,2 tỷ cổ phiếu chia cổ tức.
Vốn điều lệ của ngân hàng này đã tăng lên hơn 67.434 tỷ đồng.
Kế sau BIDV với 50.585 tỷ đồng, giữ nguyên so với cuối năm 2021.
Trong năm 2022, BIDV ghi nhận kết quả tích cực với chênh lệch thu chi hợp nhất đạt 24.856 tỷ đồng.
Tăng 4,6% so với cùng kỳ năm 2021.
Lợi nhuận trước thuế hợp nhất đạt 11.084 tỷ đồng.
Tăng 37,5% so với cùng kỳ năm trước, đạt 53,8% kế hoạch năm.
Xếp thứ ba là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank.
với mức vốn điều lệ là 48.058 tỷ đồng.
Tiếp đến là Vietcombank và MB với số vốn điều lệ lần lượt là 47.325 tỷ đồng và 37.783 tỷ đồng.
Hiệp hội Thép Việt Nam đánh giá do các dự án bất động sản và đầu tư công bị đóng băng.
Cũng như do tỷ lệ giải ngân vốn đầu.
Tư công thấp, tiêu thụ ngành thép tháng 10 giảm về mức thấp nhất 2 năm qua.
Sản lượng tại tập đoàn Hòa Phát trong 11 tháng chỉ sản xuất 384.000 tấn thép.
Giảm 43% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các sản phẩm thép tiêu thụ cũng chỉ đạt 443.000 tấn, giảm 30%.
Tình trạng tương tự cũng xuất hiện tại thép Nam Kim.
Khi sản lượng tiêu thụ tôn mạ trong quý 3 của công ty đạt 121.121 tấn, giảm hơn 49%.
Cũng trong quý vừa qua, sản lượng tiêu thụ thép của tập đoàn Hoa Sen.
Giảm 44% so với cùng kỳ năm 2021, xuống còn 313.000 tấn.
Trong đó sản lượng xuất khẩu giảm 76%, còn sản lượng tiêu thụ nội địa tăng 32%.
Từ mức nền thấp của kỳ trước.
Lượng tiêu thụ thép về đáy trái với dự báo khả quan trong mùa cao điểm cuối năm.
Cho thấy ngành thép vẫn sẽ tiếp tục gặp nhiều khó khăn trong thời gian tới.
Khi các hoạt động xuất khẩu kém khả quan, cạnh tranh gay gắt giữa các nhà sản xuất.
Các chính sách thắt chặt tiền tệ có thể ảnh hưởng tiêu cực tới nhu cầu.
và hoạt động xuất khẩu
Xuất kinh doanh của các đơn vị trong ngành thép.
Thống kê của IPSOS năm 2022 chỉ ra sự dịch chuyển ngày càng rõ nét.
Trong thói quen theo dõi nội dung số của người dùng Đông Nam Á.
Với thiết bị TV kết nối mạng.
Khán giả tại Việt Nam thực hiện khảo sát cho rằng.
YouTube và một số nền tảng OTT là nội dung truyền hình khi xem TV.
Xu hướng phổ biến trở lại của TV kết nối Internet đặt ra bài toán thích ứng.
Cho các nhãn hàng, xây dựng nội dung và cách thể hiện quảng cáo.
YouTube Shorts hiện đang thu hút 30 tỷ lượt xem mỗi ngày.
tăng trưởng gấp bốn lần so với năm hai nghìn hai mươi một
Và có 1,5 tỷ người dùng đang đăng nhập hàng tháng.
Tại Việt Nam, hơn 96% khán giả thế hệ Gen Z cho biết.
Họ tìm được nội dung yêu thích trên YouTube.
Kết hợp hai nghiên cứu kể trên.
Cộng với thói quen của khán giả đa dạng phương tiện nghe nhìn.
Thì chúng tôi đang đẩy mạnh tất cả tính năng.
Để nội dung truyền phát có thể tương thích với mọi phương tiện.
Mà trong đó, xu hướng thể hiện rõ nét là xem nội dung số.
Trên TV kết nối Internet.
Quý 3 năm 2022, làn sóng công nghệ ra mắt bộ giải mã.
Để tích hợp nội dung OTT TV và TV.
Cho thấy tinh thần đón đầu thói quen theo dõi mới của khán giả.
Với TV kết nối Internet.
Nhiều nền tảng OTT trả phí đang hiện hữu.
Nhưng thống kê của Global Ad Spend Forecast cho thấy.
Khán giả khảo sát ngẫu nhiên toàn cầu.
Vẫn chấp nhận quảng cáo phát kèm với nội dung miễn phí trên TV.
Thú vị hơn là 56% trong số đó.
Vẫn đánh giá chất lượng sản phẩm quảng cáo rất quan trọng.
Để họ quyết định tiếp tục theo dõi nền tảng.
Nghiên cứu về hành vi nói trên đang đặt ra bài toán.
Cho công ty công nghệ nền tảng và đội ngũ marketing của nhãn hàng.
Thích ứng bằng các sản phẩm và nội dung đặc thù.
OTT luôn có những cái bước tiến về mặt công nghệ.
IPTV thì như một cái giải pháp truyền thống đảm bảo một độ tin cậy.
Độ trễ rất thấp, một dòng bóc 2 trong 1.
Có thể tích hợp.
Và mang lại cho khách hàng tất cả những cái lợi thế.
Mà các thế hệ bóc tiền nhiệm có thể cung cấp.
Khi mà nội dung càng ngắn thì em chỉ có một cái golden time thôi.
Một cái khoảng thời gian rất là ngắn để làm sao cho người tiêu dùng.
có thể nắm mắt được nội dung
Cái số lượng người mà hiện nay họ tiếp cận với lại Connected TV.
Càng ngày càng nhiều thì không chỉ có những người trẻ.
Mà tất cả những thành viên trong gia đình cùng xem hết.
Thì cái chuyện làm sao để mình đưa những nội dung đại chúng hơn.
Tiếp cận được cả những đối tượng khác nhau trong gia đình.
Lên tới lại Connected TV nói chung.
Và YouTube nói riêng là rất quan trọng.
Nội dung truyền hình cáp có sự bảo chứng về chất lượng nội dung.
Nhưng bó hẹp sự đa dạng linh hoạt.
Mạng xã hội đang phát triển theo xu thế ngược lại.
Cung cấp mọi nội dung khán giả quan tâm.
Nhưng không ổn định về chất lượng.
Khán giả đang tìm kiếm sự cân bằng thông qua TV kết nối Internet.
Nơi những nội dung có tính cá nhân cao.
Nhưng trong khuôn khổ của các tiêu chuẩn chất lượng.
Chiến lược thu hút người xem của TV kết nối Internet hiện nay.
Là dùng vũ khí mạnh nhất của mạng xã hội.
Là các video ngắn khổ dọc.
Để dẫn dắt người xem đến với nội dung nhãn hàng.
Bởi 90% khán giả khảo sát cho biết.
Video ngắn hấp dẫn sẽ thuyết phục được họ tìm kiếm xem video trọn vẹn.
Để đáp ứng xu hướng kết hợp giữa TV kết nối Internet và mạng xã hội.
Phải kể đến những nhà sáng tạo nội dung và tính linh hoạt của họ.
Nhiều nhà sáng tạo nội dung thành công với series dài tập chất lượng sâu sắc.
Nhưng khi khán giả có nhu cầu thưởng thức giải trí ngắn gọn vui vẻ.
Thì bắt buộc họ phải rút gọn thời lượng.
Tạo ra video theo phong cách mạng xã hội hiện tại.
Nguyên tắc của marketing là khách hàng ở đâu thì nhãn hàng ở đó.
Khi người xem tại Việt Nam sử dụng TV nhiều hơn để xem nội dung trực tuyến.
Thì buộc nhà sáng tạo và nhãn hàng xây dựng chiến lược xuất hiện thích hợp.
Sự dịch chuyển của chi tiêu marketing từ digital sang TV kết nối internet khá rõ nét.
Nhưng sẽ chưa quá mạnh mẽ.
Media Quality Report khảo sát đơn vị marketing và phòng marketing của nhãn hàng toàn cầu.
Thì 61% vẫn ngần ngại khi đầu tư phần lớn ngân sách cho quảng cáo TV kết nối Internet.
Lý do đến từ tỷ suất hoàn vốn chưa hấp dẫn, cộng với tính năng chưa hoàn hảo.
Các công cụ đo lường hiệu quả trên TV.
Tuy nhiên, tương lai của thương mại điện tử với quảng cáo trên TV kết nối nói chung.
Và nền tảng YouTube nói riêng vẫn sáng lạng.
Với 80% người tiêu dùng khảo sát tại Đông Nam Á cho rằng.
Họ có thể mua được món hàng cần thiết sau khi xem nội dung trên các nền tảng này.
Tiếp tục về mối quan tâm hàng giả, hàng nhái trong cao điểm mua sắm cuối năm.
Các cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai.
Nhiều giải pháp tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát nhằm lành mạnh hóa thị trường.
Khó khăn lớn nhất là ở thời điểm hiện tại, hệ thống văn bản pháp luật.
Chưa đưa ra khái niệm chính xác về hàng giả, bộc lộ khe hở để đối tượng lợi dụng.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo 389, 9 tháng đầu năm, lực lượng chức năng 389.
Đã phát hiện bắt giữ và xử lý gần 97 vụ việc vi phạm.
Thu nộp ngân sách trên 7.660 tỷ đồng, tăng 1,5% so với cùng kỳ.
Đồng thời khởi tố 380 vụ và 472 đối tượng.
Còn với lĩnh vực hải quan, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ 13.720 vụ vi phạm.
Trị giá hàng hóa vi phạm là 4.790 tỷ đồng, thu ngân sách gần 267 tỷ đồng.
Trong khi đó, công cụ pháp luật bảo vệ người tiêu dùng đã có nhưng chưa đồng bộ.
Các sản phẩm làm giả, làm nhái thì hiện nay ngày càng rất là tinh vi.
Tinh vi từ khâu chuẩn bị nguyên liệu để sản xuất, rồi đến mẫu mã, bao bì.
Đặc biệt là sự trốn tránh các cơ quan quản lý nhà nước.
Sử dụng những cái trang web, những cái công nghệ cao để quảng bá sản phẩm.
Làm cho người tiêu dùng không thể nhận biết được đâu là sản phẩm thật, đâu là sản phẩm giả.
Quy định của pháp luật cho cái chức năng của Hội Bảo vệ người tiêu dùng đó là chỉ đứng ra trung gian.
Giữa doanh nghiệp và người tiêu dùng để tổ chức một cái cuộc hòa giải.
Để hai bên có một cái tiếng nói chung giải quyết nó êm đẹp và nó tốt đẹp trong cái việc mua bán.
Nhưng mà khi mà hàng giả, cái người tiêu dùng mua nhầm hàng giả.
Thì chúng tôi không thể nào mời được cái người bán đến để mà hòa giải, đến để mà xử lý hết.
Thì có thể là cái hàng giả đó khi được bán đó thì nó rất là nhiều, rất là đa dạng.
Và chính vì người ta bán hàng giả cho nên người ta cũng đã không có những cái cách thức.
Để cho cái người tiêu dùng có thể trở lại khiếu nại.
Khó khăn lớn nhất ở thời điểm hiện tại là hệ thống văn bản pháp luật gồm Bộ luật hình sự.
Pháp lệnh xử phạt hành chính, luật sở hữu trí tuệ đến nay.
Chưa văn bản nào đưa ra khái niệm chính xác về hàng giả.
Như thế nào là số lượng lớn, bao nhiêu là gây hậu quả nghiêm trọng.
Với trường hợp đặc biệt nghiêm trọng thì bị xử lý hình sự, nhưng bao nhiêu là nghiêm trọng?
Cơ quan nào thẩm định, chế tài xứ phạt còn nhẹ, tính răn đe kém.
Thậm chí bộc lộ khe hở để đối tượng lợi dụng cũng là một tồn tại nhiều năm nay.
Do đó, ngoài việc hoàn thiện khung pháp lý thì chính ý thức người tiêu dùng của người dân.
Cũng cần được nâng lên, góp phần quan trọng trong ngăn chặn hàng giả, hàng nhái và hàng vi phạm ra thị trường.
điều này là tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng sử dụng tổng hợp sức mạnh của các lực lượng
Chỉ đạo các lực lượng chức năng sử dụng tổng hợp sức mạnh.
và sử dụng sức mạnh tổng hợp này thì mới khắc phục được những khó khăn chung của các lực lượng
Này thì mới khắc phục được những cái khó khăn chung của các lực lượng và khó khăn riêng của từng lực lượng.
Dự báo những tháng cuối năm và đến Tết, tình hình buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trên địa bàn cả nước vẫn sẽ phức tạp khó lường.
Để chủ động nắm bắt, kiểm soát tình hình, phát hiện và kịp thời đấu tranh ngăn chặn với các hành vi vi phạm.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục phối hợp với liên ngành, tổ chức kiểm tra thường xuyên và đột xuất.
Tập trung vào những nhóm hàng có nhu cầu tiêu dùng cao, đồng thời xây dựng phương án tăng cường phương tiện lực lượng.
Nắm chắc tình hình để chủ động đấu tranh.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.